Tối qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin về vụ việc can phạm nhân gây rối tại trại tạm giam Chí Hòa, quận 10.
Theo đó, vào chiều ngày 6 tháng 7, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức thăm khám sức khỏe cho can phạm nhân tại trại tạm giam Chí Hòa.
Trong lúc lực lượng y tế tại trại tạm giam thăm khám thì một số can phạm nhân kích động gây dối an ninh trật tự nơi giam giữ.
Công an thành phố đã kịp thời điều động lực lượng phối hợp với quản giáo trại tạm giam Chí Hòa giải quyết, xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự, đưa số can phạm nhân trở lại buồng giam.
Tình hình an ninh trật tự tại trại tạm giam Chí Hòa đã được kiểm soát và ổn định.
Quá trình xử lý bảo đảm an toàn tuyệt đối cho can phạm nhân và cán bộ chiến sĩ.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của số can phạm nhân liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chuyển một số can phạm nhân về trại giam T30 huyện Củ Chi mới được xây dựng hoàn thiện để thực hiện giãn cách phòng chống dịch COVID-19, cải thiện điều kiện sinh hoạt cho can phạm nhân.